Ngày 7 tháng 6, Công an tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Trần Thị Thanh, sinh năm 1990.
Quê tại Thanh Hóa để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, do tham gia chơi cờ bạc qua mạng và thiếu tiền tiêu xài cá nhân.
Nguyễn Thị Thanh đã sử dụng phần mềm ẩn địa chỉ IP thật để tạo lập tài khoản trên mạng xã hội.
Giả làm con trai để kết bạn với nhiều người để làm quen nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đầu tháng 9 năm 2021, thông qua ứng dụng hẹn hò qua mạng Tinder và một số mạng xã hội.
Thanh tự xưng là Hoàng Dương, giả làm con trai ngỏ lời yêu thương và mượn được 115 triệu đồng.
Từ một người phụ nữ mới quen.
Tiếp đó cũng với tên Hoàng Dương, Thanh đã liên hệ em trai của người phụ nữ.
Để mượn tiền đầu tư tiền điện tử với hứa hẹn sẽ trả lại với lợi nhuận cao.
Sau đó người đàn ông đã nhiều lần chuyển khoản cho Thanh với tổng số tiền là hơn 4 tỷ đồng.
Qua xác minh điều tra, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bình Dương đã xác định và mời đối tượng Thanh đến làm việc.
Qua làm việc, Thanh thừa nhận ngoài việc lừa đảo hai bị hại nói trên.
Thanh còn thực hiện lừa đảo nhiều người khác với số tiền từ 10 đến 100 triệu đồng.
Sau khi lấy được tiền của bị hại, Thanh đã chuyển tiền qua 8 tài khoản ngân hàng khác nhau.
Thanh cũng đã chuyển khoản 1,65 tỷ đồng cho các bị hại để tạo lòng tin.
số tiền thanh chiếm đoạt khoảng ba tám mươi năm tỷ đồng